Nơi mưa rất to và rông mạnh, nguy cơ cao xảy ra rông, lốc, gió giật mạnh nguy hiểm và cả tình trạng ngập úng trên các tuyến đường thấp trũng nên người dân cần hết sức lưu ý.
Với các tỉnh thành miền Trung, từ trưa và chiều mai trở đi, do ảnh hưởng của rìa phía tây bão Podun, khu vực từ Thanh Hóa trở xuống đến Quảng Bình sẽ chuyển nhiều mây hơn.
Thậm chí là đến chiều tối và đêm sẽ có mưa nhiều nơi với cường độ đạt cấp mưa vừa, có nơi mưa to, thậm chí là rất to, kèm theo rông lốc và gió giật mạnh, đặc biệt là khu vực các huyện ven biển.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng trở xuống đến Bình Thuận, ngày mai trời vẫn có nắng, thậm chí có nơi nắng nóng và vẫn duy trì nhiệt độ cao.
Trở ra với các tỉnh miền Bắc, dự báo ngày mai giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Bắc Bộ sẽ tạm thời yếu đi.
Các tỉnh miền Bắc sẽ chịu ảnh hưởng của rìa xa phía tây cơn bão Podun, vì thế toàn vùng phổ biến trạng thái ít mưa và ngày có nắng.
Tuy nhiên, từ đêm mai trở đi, do ảnh hưởng bởi hoàn lưu mây phía tây của bão Podun nên thời tiết tại Bắc Bộ sẽ chuyển xấu, trời nhiều mây hơn.
Riêng khu vực phía Đông Bắc Bộ từ đêm mai sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to kèm theo rông lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé